Việt Nam nằm trong vùng khí hậu nhiệt đới nóng ẩm, cơ thể mất nước nhiều nên từ lâu đã được coi là một vùng dịch tễ sỏi. Khoảng 10 cho tới 14% người Việt có sỏi thận. Trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay, Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Hinh.
Trưởng khoa tiết niệu nam học và thận học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Sẽ chia sẻ những thông tin quan trọng về điều trị sỏi thận.
Mời quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ, có nhiều nghiên cứu cho thấy Việt Nam có tỷ lệ mắc sỏi thận khá là cao.
Vậy thì có những cái dấu hiệu nào để mọi người có thể nhận biết rằng là mình đang có nguy cơ mắc căn bệnh sỏi thận? Đối với một cái bệnh sỏi thì người ta nói là trong cái giai đoạn đầu thì bệnh nhân rất ít triệu chứng gây ra biểu hiện ra bên ngoài. Nhưng mà khi sỏi đã to thì có rất nhiều triệu
Đó là đau vùng thắt lưng. Triệu chứng thứ hai là đái máu. Triệu chứng thứ ba có thể hay gặp đó là biểu hiện ra đau vùng thắt lưng kèm theo là sốt, kèm theo là tiểu buốt, tiểu rắt hoặc là khàn.
Thấy một cái vùng thắt lưng của mình nó căng gồng lên do cái thận nó to.
Đấy là các triệu chứng của bệnh sỏi thận.
Theo tôi được biết thì kích thước sỏi thận chính là một trong những cái yếu tố chính quyết định phương pháp điều trị.
Bác sĩ có thể cho biết nhận định này có đúng không ạ?
Và hiện tại khoa tiết niệu Nam học và Thận học Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Hiện đang áp dụng những cái phương pháp hiện đại nào?
Để có thể điều trị căn bệnh này?
Chính kích thước của sỏi nó sẽ gây ra cho hay là định hướng cho bác sĩ.
Cái lựa chọn cái phương pháp điều trị cho bệnh nhân cho nó phù hợp.
Ngoài ra thì còn phải tùy thuộc vào trình độ của phẫu thuật viên.
Trang thiết bị của cơ sở y tế thì chúng ta mới lựa chọn chính xác cho bệnh nhân.
Đối với Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thì hiện nay sỏi thận.
Chúng tôi có thể sử dụng các phương pháp như sau trong điều trị cho bệnh nhân.
Phương pháp thứ nhất là nội soi tán sỏi qua da đường hầm nhỏ.
Đây là một phương pháp mà bây giờ nói chung người ta gọi là phương pháp ưu việt nhất.
Phương pháp thứ hai có thể áp dụng đó là tán sỏi ngoài cơ thể.
Tán sỏi ngoài cơ thể thì chỉ định nó hạn chế hơn.
Thường chỉ định đối với những sỏi đường kính dưới 2 cm.
Phương pháp thứ ba là nội soi tán sỏi ống mềm.
Đấy là ba cái phương pháp mà hay được áp dụng.
Ngoài ra thì đối với một số trường hợp sỏi đơn giản.
Thì chúng tôi có thể là sử dụng ngay cả ống soi bán cứng.
Để tán sỏi bằng laser cho bệnh nhân.
Chứ còn bây giờ những phương pháp cổ điển.
Ví dụ như mổ mở hay cắt bán phần thận hầu như không được sử dụng.
Đặc biệt ở những cái bệnh viện như bệnh viện Tâm Anh.
Vâng thưa bác sĩ, nếu như căn bệnh này không được điều trị kịp thời.
Thì có thể gây ra những cái biến chứng nguy hiểm như thế nào ạ?
Đó là biến chứng giãn đài bể thận.
Nặng hơn một chút thì có thể là gây thận ứ niệu và mất chức năng.
Biến chứng thứ hai là biến chứng nhiễm khuẩn niệu.
Hay là cụ thể là ở đây là viêm bể thận thận.
Sau đó để thận ứ mủ, rồi hư thận mủ, rồi thậm chí là nhiễm khuẩn huyết.
Biến chứng thứ ba là biến chứng hẹp bể thận.
Biến chứng thứ tư là có thể thận xơ teo và cao huyết.
Cái biến chứng của sỏi thận có thể gây ra.
rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay ạ

Sỏi thận hình thành khi có quá nhiều một số khoáng chất nhất định tích tụ trong nước tiểu.
Khi cơ thể không được cung cấp đủ nước, nước tiểu sẽ trở nên cô đặc hơn với hàm lượng các khoáng chất và hình thành nên sỏi.
Theo các bác sĩ khoa tiết niệu, nam học và thận học, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Kích thước sỏi thận là yếu tố chính.
Quyết định phương án điều trị của bác sĩ.
Bởi lẽ, với một số sỏi nhỏ, thông qua việc bổ sung nước, tăng cường các môn thể thao vận động mạnh.
Như nhảy dây, chạy bộ sẽ được đào thải ra ngoài qua nước tiểu.
Tuy nhiên, một số sỏi đã được hình thành lâu, có kích thước lớn và gây biến chứng, khiến cho đường tiểu bị hẹp.
Thì sẽ rất khó đào thải ra ngoài.
Lúc này bác sĩ cần có những phương pháp cụ thể để điều trị sỏi thận triệt để.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Đã hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.